Tình hình sạt lở bờ sông bờ biển tại tỉnh Quảng Trị cũng đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Theo báo cáo của ngành nông nghiệp tỉnh, đến thời điểm này đã có hơn 200 km bờ sông bị sạt lở.
Và cần đến 990 tỷ đồng để khắc phục trong giai đoạn 10 năm tới.
Thống kê đến giữa tháng 10 năm 2019, tỉnh Quảng Trị có gần 125 km bờ sông bờ biển bị sạt lở.
Chưa được xây dựng kè, trong đó có 19 km sạt lở đặc biệt nguy hiểm, 70 km sạt lở nguy hiểm.
Còn lại sạt lở bình thường.
Theo đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Trị, tình hình sạt lở bờ sông bờ biển.
Diễn ra tại nhiều địa phương trong tỉnh với diễn biến rất phức tạp, tốc độ xói lở nhanh và hướng sạt lở thường xuyên thay đổi.
Nguyên nhân là do các cơn bão, mưa lớn, lũ lụt xảy ra với tần suất và cường độ ngày càng lớn.
Đã gây sạt lở nghiêm trọng bờ sông và cuốn trôi nhiều khu vực dọc bờ biển.
Giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2030, tỉnh Quảng Trị cần đến 990 tỷ đồng để khắc phục tình trạng sạt lở bờ sông.
Trong đó, từ năm 2019 đến năm 2020, cần 273 tỷ đồng để xử lý khẩn cấp các vị trí sạt lở bờ sông, bờ biển đặc biệt nguy hiểm.
Các năm tiếp theo cần 717 tỷ đồng.